Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định vào khoảng 3 giờ chiều ngày 12 tháng 6.
Tại quán Lâm Viên trên đường Đặng Văn Trơn, xã Hiệp Hòa.
Xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa nhóm của ông Nguyễn Tấn Lương, trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Lê Võ Trường Hải, chú tại tỉnh Đắk Lắk cùng 8 người khác.
Với nhóm của Phạm Văn Hiền, chú tại huyện Định Quán và những người đi cùng.
Khi nhóm của Hiền lên xe ô tô rời quán, Lương điện thoại cho Ngô Văn Giang đến đuổi theo.
Chặn xe ô tô nhóm của Hiền lại.
Giang còn huy động một số thanh niên xăm trổ khác tới vây quanh và xì hết hơi của bốn bánh xe.
Nhóm của Hiền khóa cửa ngồi trên xe và báo công an tp Biên Hòa, công an tỉnh Đồng Nai đến can thiệp.
Công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa đã huy động cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Nhưng phải mất gần 2 giờ đồng hồ sau thì vụ việc mới được xử lý.
Cơ quan điều tra xác định Giang 36 huy động thêm nhiều đối tượng khác.
Còn Nguyễn Duy Kỷ và Nguyễn Văn Căn là hai đối tượng tham gia chặn xe có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa và ghi lô đề trên mạng internet quy mô lớn.
Do Nguyễn Thị Huệ ở xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Qua công tác điều tra ban đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thanh Hóa bắt giữ 5 đối tượng.
Là các đại lý chân rết của Huệ trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn, huyện Hà Trung và huyện Nga Sơn.
Thu giữ 3 xe ô tô, 2 máy phách, 154 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu khác có liên quan.
Nguyễn Thị Huệ là đối tượng đã có tiền án về tội đánh bạc nhưng vẫn tiếp tục lập hai trang mạng.
Và tổ chức cho các đại lý ghi lô đề và đánh sóc đĩa trên mạng.
Tính từ đầu năm 2019 đến khi bị bắt, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã điều tra làm rõ đường dây đánh bạc này với tổng số tiền là gần 30 tỷ đồng.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, tại tỉnh Lai Châu, sau trận mưa kéo dài vào đêm ngày hôm qua.
Trên địa bàn các huyện Mường Tè và Nậm Nhùn đã xảy ra lũ quét, cuốn trôi nhiều công trình.
Nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân. Bước đầu ghi nhận có 4 người bị lũ cuốn trôi.
Về giao thông, bước đầu ghi nhận mưa lũ đã gây thiệt hại một số tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Trong đó nghiêm trọng nhất là tuyến quốc lộ 4H tại địa phận xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Mưa lũ làm sạt lở hơn 30 mét đường, gây chia cắt huyện Mường Tè với bên ngoài.
Trong khi đó vào khoảng 3 giờ sáng nay, lũ quét xuất hiện tại xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Nước lũ tràn vào nhà của 20 hộ dân tại hai thôn Bản Dền và La Ve, cuốn trôi nhiều tài sản.
Cây cầu treo nối hai thôn này cũng bị lật úp, khiến bốn bản làng ở xã Bản Hồ bị cô lập.
Đến 8 rưỡi sáng nay, nước bắt đầu rút, người dân có thể di chuyển trên một số tuyến đường liên xã.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng đã có mặt tại nơi bị lũ quét để thống kê thiệt hại và giúp người dân khắc phục hậu quả.
Về cây cầu nối giữa hai thôn bị đánh sập, địa phương cho biết sẽ có phương án để xây dựng lại cho người dân.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lũ bất thường, cực đoan có thể xảy ra trong thời gian tới.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện số 04 ngày 24 tháng 6 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương, Thông tin Truyền thông, Tài nguyên và Môi trường, Bộ Y tế, các cơ quan truyền thông.
Trong đó có một số nội dung nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu, Lào Cai khẩn trương khắc phục hậu quả xảy ra trên địa bàn.
Nhất là huy động các lực lượng tìm kiếm người bị mất tích tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất để thông tin kịp thời đến chính quyền và người dân chủ động ứng phó.
Kiểm tra rà soát nơi ở không an toàn, các khu dân cư ven sông suối, hạ lưu các hồ đập vùng trũng thấp, vùng ven sông suối.
Ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các hội đồng thi lựa chọn các điểm thi bảo đảm an toàn, chuẩn bị sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Bố trí các điểm sơ tán an toàn gần khu vực tổ chức thi, đồng thời có phương án bảo đảm hậu cần và các nhu yếu phẩm thiết yếu tại các điểm sơ tán.
Xây dựng các phương án đảm bảo an toàn giao thông quanh khu vực thi trường hợp xảy ra thiên tai.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương tổ chức tuần tra kiểm tra, canh gác tại các hồ chứa.
Đặc biệt là các hồ chứa có nguy cơ mất an toàn, hướng dẫn người dân và phương tiện qua lại các ngầm tràn.
Các đoạn đường giao thông thường xuyên bị ngập sâu, sạt lở, có nguy cơ xảy ra đá lăn, bến đò ngang, đò dọc để đảm bảo an toàn.
Chỉ đạo đài truyền hình, hệ thống đài truyền thanh và các cơ quan thông tấn báo chí địa phương tăng cường thông tin tuyên truyền.
Hướng dẫn kỹ năng ứng phó tới chính quyền cấp cơ sở, cộng đồng và người dân.
Đặc biệt là những người dân đi làm rừng dài ngày về diễn biến mưa lũ, ngập lụt, lũ quét và sạt lở đất để người dân biết và chủ động phòng tránh.
Các cơ quan đơn vị liên quan chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Trong đó báo cáo cụ thể về công tác tuyên truyền phổ biến thông tin cảnh báo về thiên tai đến chính quyền cơ sở và cộng đồng dân cư.
Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định thành lập Trung tâm Quản lý đường thủy.
Và Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ trực thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, thành phố vừa quyết định thành lập Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ.
Trực thuộc Sở Giao thông Vận tải trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại khu quản lý giao thông đô thị số 1.
Khu quản lý giao thông đô thị số 2, khu quản lý giao thông đô thị số 3 và khu quản lý giao thông đô thị số.

trung tâm quản lý hạ tầng giao thông đường bộ trực thuộc sở giao thông vận tải trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại khu quản lý giao thông đô thị số hai
Làm chủ sở hữu, tổ chức quản lý sử dụng khai thác và bảo trì tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng quyết định thành lập Trung tâm Quản lý Đường thủy trực thuộc Sở Giao thông Vận tải trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại khu quản lý đường thủy nội địa và trung tâm đăng kiểm phương tiện thủy.
Trụ sở trung tâm đặt tại số 314 Cô Bắc, phường Cô Giang, quận 1, có chức năng thay mặt Ủy ban Nhân dân thành phố làm chủ sở hữu, tổ chức quản lý khai thác, bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy trên địa bàn thành phố.
Thực hiện kiểm tra cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho phương tiện thủy nội địa theo phân cấp.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đang lập kế hoạch cao điểm kiểm tra tải trọng phương tiện trên các quận huyện vùng ven như là Hóc Môn, Củ Chi, quận 12.
Động thái này được đưa ra trước diễn biến trật tự an toàn giao thông tại những khu vực này đang diễn biến phức tạp.
Trước đó, sau một tháng triển khai, tại ba địa bàn trọng điểm là Hóc Môn, Củ Chi, quận 12, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã phát hiện xử lý 16 vụ vi phạm về tải trọng phương tiện với số tiền xử phạt là hơn 240 triệu đồng.
Từ giờ đến cuối năm, thanh tra Sở Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục lập kế hoạch cao điểm để xử lý lỗi vi phạm trên, đặc biệt là sau những vụ tai nạn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe chở quá tải.
Trong đó có vụ tai nạn giữa xe container và xe ô tô 4 chỗ tại địa bàn giáp ranh giữa huyện Củ Chi và tỉnh Tây Ninh, làm 5 người thiệt mạng hôm 14 tháng 6 vừa qua.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức tuyên truyền các phương thức hoạt động của tội phạm, an toàn giao thông và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho hàng trăm ngàn công nhân đang làm việc tại khu chế xuất Linh Trung 1 và 2.
Hoạt động thiết thực này nhằm đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo đó, cán bộ tuyên truyền Công an quận Thủ Đức sẽ chỉ ra những phương thức hoạt động của các loại tội phạm phổ biến đang hoạt động trên địa bàn như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo công nghệ cao hay băng nhóm cho vay nặng lãi, bằng những hình ảnh video thực tế sinh động để lãnh đạo các doanh nghiệp và công nhân nắm được cũng như cách phòng ngừa.

Suy nghĩ trước khi bắt đầu là chủ đề buổi lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy, Ngày quốc tế và Ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Quý Vương nhấn mạnh, tệ nạn và tội phạm ma túy đang trở thành mối quan tâm sâu sắc của thế giới, gây hậu quả hết sức nặng nề về kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội.
Đây là nguyên nhân, nguồn gốc phát sinh tội phạm, làm suy thoái nhân cách, phẩm giá, băng hoại giá trị đạo đức, truyền thống văn hóa tốt đẹp của các dân tộc.
Do nhiều nguyên nhân, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy nước ta vẫn còn diễn biến phức tạp và nghiêm trọng.
Lượng ma túy từ nước ngoài vận chuyển vào nước ta còn nhiều, số người nghiện vẫn tiếp tục gia tăng, tỷ lệ tái nghiện cao.
Gần đây xuất hiện tình trạng người nghiện lang thang ngoài xã hội, gây ra các hành vi vi phạm pháp luật, gây lo lắng bức xúc trong nhân dân. Trong 6 tháng đầu năm 2019, cơ quan chức năng cả nước.
Vụ, bắt giữ gần 20.000 đối tượng, thu giữ 675 kg heroin, 507 kg ketamin, 4.625 kg ma túy tổng hợp và 131 kg cocaine.
Trong khi đó, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của chính phủ về tháng hành động phòng chống ma túy.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2019, Nghệ An đã ra quân triển khai đợt cao điểm phòng chống ma túy trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua 3 tuần triển khai, các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 86 vụ phạm tội về ma túy.
Thu giữ hơn 40 kg ma túy các loại.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận, biểu dương Bộ Công an, tỉnh Nghệ An đã phối hợp tổ chức buổi lễ này.
Đồng thời ghi nhận cảm ơn các lực lượng trong công tác phòng chống ma túy.
Đặc biệt là những chiến sĩ ngay lúc này đang đối mặt với hiểm nguy, nhiều người đã phải nằm xuống.
Dịp này, các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy đã được Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến phổ biến luật phòng chống tham nhũng năm 2018 trong Công an Nhân dân.
Tại trụ sở Bộ Công an và Công an 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp chủ trì hội nghị.
Luật phòng chống tham nhũng được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 6 ngày 20 tháng 11 năm 2018.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn.
Để triển khai thi hành luật phòng chống tham nhũng năm 2018, ngày 4 tháng 4 năm 2019.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định số 110 ban hành kế hoạch triển khai thi hành luật phòng chống tham nhũng trong Công an Nhân dân.
Đây là hội nghị quan trọng nhằm quán triệt đầy đủ những nội dung của Luật phòng chống tham nhũng năm 2013.
Đến toàn thể cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân, trên cơ sở đó để áp dụng đúng, thống nhất luật trên phạm vi toàn quốc.
Tại hội nghị, đại diện Thanh tra Chính phủ đã trình bày những nội dung.
Mới cơ bản và phạm vi điều chỉnh của luật, trong đó có nhiều nội dung liên quan đến công tác công an.
Ngoài ra, lãnh đạo Thanh tra Bộ Công an cũng trình bày những kết quả công tác phòng chống tham nhũng trong Công an Nhân dân thời gian qua.
Những vấn đề đặt ra khi thực hiện triển khai luật phòng chống tham nhũng năm 2018 trong Công an Nhân dân.
Các đại biểu tham dự đã tập trung nghiên cứu nghiêm túc, quán triệt sâu sắc và nắm vững những nội dung cơ bản nêu trên.
Từ đó xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện thống nhất và hiệu quả tại đơn vị và địa phương.